Cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can đối với ông Trương Quốc Cường.
Thứ trưởng Bộ Y tế về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Thu nội địa trong tháng 10 tăng, 10 tháng của năm 2021 thu ngân sách nhà nước đạt 1.224,3 nghìn tỷ đồng.
Đề xuất giảm 50% phí trước bạ để kích cầu thị trường ô tô sản xuất lắp ráp trong nước.
Giải pháp tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp sản xuất lắp ráp ô tô trong nước trước ảnh hưởng của dịch bệnh.
cơ quan an ninh điều tra bộ công an đã ra quyết định khởi tố bị can đối với ông trương quốc cường
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh, các tỉnh thành phố khác và Cục Quản lý Dược Bộ Y tế ngày 3 tháng 11 năm.
Cơ quan An ninh điều tra của Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can đối với ông Trương Quốc Cường.
Thứ trưởng Bộ Y tế về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Sau khi được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thực hiện quyết định nêu trên đối với bị can Trương Quốc Cường.
Trước đó ngày 24 tháng 10 năm 2017, tại phiên tòa phúc thẩm vụ án VN Phạc Ma.
Ông Trương Quốc Cường đã triệu tập lần đầu tiên nhưng vắng mặt.
Trong vụ án này, ông Cường được xác định có vai trò thẩm định, cấp phép nhập khẩu, hồ sơ giấy tờ của VN Phạc Ma nộp có rất nhiều sai sót.
Dù vậy, các chuyên gia của Cục Quản lý Dược vẫn lập biên bản thẩm định đánh giá hồ sơ đạt và đề xuất ông Trương Quốc Cường ký công văn cho VN Phạc Ma nhập khẩu 200.000 hộp H Capita.
Tính đến ngày 11 tháng 4 năm 2014, khoảng 9.300 hộp thuốc H Capita được hợp nhập về Việt Nam để tại kho của công ty VN Phạc Ma.
Ngày 1 tháng 8 năm 2014, Cục Quản lý Dược có công văn yêu cầu VN Phạc Ma tạm dừng nhập khẩu và lưu hành thuốc.
Đồng thời đề nghị cơ quan điều tra xác minh nguồn gốc lô thuốc.
Và phát hiện thuốc không đạt chất lượng.
Ngày 18 tháng 9 năm 2019, Cơ quan An ninh điều tra của Bộ Công an ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Cục Quản lý Dược, Bộ Y tế và các cơ quan đơn vị có liên quan.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố một nhóm hoạt động tín dụng đen cho vay lãi nặng.
Các đối tượng bị khởi tố gồm Lê Công Toản, Nguyễn Duy Hoàng, Lường Đình Nam đều tạm trú.
Tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Quá trình đấu tranh, bước đầu nhóm này khai nhận từ tháng 7 năm 2020 đến cuối tháng 9 năm hai nghìn hai mươi.
Các đối tượng từ tỉnh Thanh Hóa vào thành phố Buôn Ma Thuột mở hai tiệm để hoạt động kinh doanh cầm đồ.
Trong thời gian mở tiệm cầm đồ, nhóm trên đã tổ chức hoạt động tín dụng đen, cho vay nặng lãi.
Với lãi suất từ 110% một năm đến 360% một năm cho khoảng 150 người cầm cố thế chấp tài sản.
Để vay tiền với tổng số tiền giao dịch.
Cho vay là hơn 4,3 tỷ đồng.
Quá trình khám xét các địa điểm nhóm này hoạt động tín dụng đen.
Cơ quan công an đã thu giữ hơn 30 ô tô, xe máy các loại, hơn 80 triệu đồng, hai CPU, 14 điện thoại di động.
Và các loại giấy tờ sổ sách, tăng vật chứng liên quan đến việc cho vay nặng lãi để tiếp tục điều tra xử lý.
Chai rượu ngoại không có hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ vừa bị lực lượng công an tỉnh Nghệ An.
Thu giữ sáng ngày 4 tháng 11 khi đang.
Lưu thông qua địa bàn tỉnh này.
Vào khoảng 2 giờ 30 phút ngày 3 tháng 12, các lực lượng công an tỉnh Nghệ An đã dừng kiểm tra xe ô tô 98 H.
một nghìn ba trăm mười sáu kéo rơ móc 98 R 21101 do anh Nguyễn Xuân Lịch sinh năm 1985, trú tại xóm Bãi Cả, xã Tiên Lục, huyện Lục Giang, tỉnh Bắc Giang điều khiển.
Qua kiểm tra phát hiện trên container phía sau rơ móc chở 343 thùng rượu chứa.
Chai rượu các loại, tất cả đều là rượu do nước ngoài sản xuất.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số rượu trên.
Làm việc với cơ quan công an, lái xe Nguyễn Xuân Lịch khai nhận được một người phụ nữ không rõ tên tuổi, địa chỉ.
Thuê từ Huế ra Hà Nội với giá cước là 20 triệu đồng.
Hiện cơ quan công an tỉnh Nghệ An đã lập biên bản tạm giữ tang vật, phương tiện để tiếp tục điều tra, xác minh và xử lý theo quy định của pháp luật.
Gần 1 tấn tôm chứa tạp chất vừa bị lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ công an tỉnh Bạc Liêu phát hiện và thu giữ khi đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ.
Vào khoảng 21 h ngày 3 tháng 11, trong quá trình tuần tra kiểm soát trật tự an toàn giao thông trên tuyến quốc lộ 1A.
Đoạn qua địa phận khóm 5, phường Hộ Phòng, thị xã Giá Rai, cảnh sát giao thông đường bộ công an tỉnh Bạc Liêu tiến hành dừng và kiểm tra xe tải.
Biển kiểm soát 94C.
Do tài xế Lâm Văn Toàn, sinh năm 1994, ngụ khóm 1, phường Hộ Phòng, thị xã Giá Rai, điều khiển theo hướng từ Bạc Liêu đi Cà Mau.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện phương tiện đang vận chuyển 24 thùng xốp chứa hơn 960 kg tôm nguyên liệu có tạp chất CMC.
Quá trình làm việc với cơ quan công an, tài xế Lâm Văn Toàn khai nhận vận chuyển số tôm chứa tạp chất trên.
Để bán cho các công ty xí nghiệp thủy sản trên địa bàn tỉnh Cà Mau. Tiếp theo sẽ là những tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý khác. Theo Bộ Tài chính, thu ngân.
Và cả nước nói chung.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt quý vị.